Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã có buổi làm việc với Tổng cục Quản lý Thị trường.
Về công tác chống buôn lậu, chống xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ và hàng giả.
Trong 8 tháng đầu năm và bàn phương hướng nhiệm vụ trong 3 tháng cuối năm.
Nội dung buổi làm việc tập trung vào công tác chống gian lận thương mại điện tử.
Và lợi dụng đường bưu chính để vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Tám tháng đầu năm, do tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nên công tác chống gian lận thương mại, hàng lậu và hàng giả có những khó khăn, nổi cộm.
Kinh doanh sai phạm trong lĩnh vực thương mại điện tử có chiều hướng gia tăng.
Lực lượng quản lý thị trường phát hiện xử lý trên 56.090 vụ vi phạm.
Thu nộp ngân sách nhà nước trên 177,7 tỷ đồng.
Riêng tháng 8 năm 2020, phát hiện xử lý là 11.302 vụ vi phạm.
Thu nộp ngân sách nhà nước là trên 16,4 tỷ đồng.
Năm 2020, Tổng cục Quản lý thị trường được Bộ Công Thương.
Giao xây dựng, trình Bộ trưởng ban hành 5 thông tư và tiếp tục hoàn thiện trình Chính phủ ký.
Trong đó, tập trung kiện toàn tổ chức bộ máy, tạo môi trường pháp lý thuận lợi.
Thực thi nhiệm vụ, bảo vệ quyền lợi, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Trong hoạt động sản xuất kinh doanh và quyền lợi người tiêu dùng.